các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, việc các doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp khó khăn hoặc phá sản có xu hướng xảy ra liên tục do những vướng mắc về cơ chế chính sách, thiếu thông tin, đặc biệt là sự hạn chế về nguồn vốn hoạt động.
Trung bình vốn của doanh nghiệp nhỏ và vừa là 10 tỷ đồng một doanh nghiệp.
Tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam VEF 2018, chuyên đề thị trường vốn tài chính, theo ông Nguyễn Kim Hùng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tái cấu trúc Doanh nghiệp Việt cho biết.
Có những thời điểm, vốn vay tín dụng đen của doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm 60% tổng số vốn tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ chưa có cấu trúc vốn, từng tham gia cấu trúc nhiều doanh nghiệp.
Ông nhận thấy các doanh nghiệp vừa và nhỏ được chia thành ba loại, trong đó phần lớn là những thanh niên, kỹ sư đi lên từ đam mê, mong muốn khởi nghiệp.
Theo ông, nhóm doanh nghiệp này không biết gì về vốn, trong khi việc tiếp cận ngân hàng gặp nhiều khó khăn.
Vốn thực chỉ chiếm từ 20 đến 30.
Còn lại là liên kết tài chính giữa gia đình, bạn bè, anh chị em.
Khi ngân hàng không cho vay, trái phiếu chính phủ không thể tiếp cận, họ buộc phải sử dụng đến nguồn vốn không chính thức hay còn gọi là tín dụng đen.
Chỉ cần tìm kiếm cụm từ cho vay vốn trên internet sẽ ra 20 triệu kết quả.
Thị trường có nhiều loại hình cho vay nhưng chi phí sử dụng tương đối cao.
Gần một nửa doanh nghiệp tham gia khảo sát của VPSF cho rằng.
Các rào cản trong quy định, luật lệ khiến doanh nghiệp của họ phải chịu thiệt hại.
Như vậy, hệ thống các quy định chồng chéo không rõ ràng, thiếu hiệu quả.
Đang khiến khu vực tư nhân tốn thêm các chi phí và thời gian không chính thức và khiến khu vực này kém cạnh tranh hơn.
Về tiếp cận nguồn tài chính, cuộc khảo sát cũng chỉ ra rằng.
Các doanh nghiệp vẫn trông chờ chủ yếu vào nguồn vốn vay ngân hàng.
Nhưng có tâm lý chung rằng đối tượng mà các ngân hàng Việt Nam ưu ái là các doanh nghiệp nhà nước.
Chứ không phải là khu vực tư nhân.
Một khảo sát khác thực hiện.
Trên 2.600 doanh nghiệp cho thấy 70% các công ty tư nhân nhỏ và vừa bắt buộc phải tìm đến thị trường tín dụng đen để có nguồn vốn hoạt động.
Chúng ta cần có cơ chế khác nhau tùy thuộc vào khoản vay, quy mô và đối tượng.
Chiếm khoảng một nửa hệ thống ngân hàng toàn cầu, tín dụng đen là nguồn vốn quan trọng với nhiều cá nhân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc này cũng đe dọa đến bình ổn tài chính khi dùng tài sản ngắn hạn để cho vay dài hạn.
Hoặc tạo ra những chuỗi giao dịch phức tạp có thể đẩy giá lên cao hoặc xuống thấp nhanh chóng.
Nhiều nhân viên ngân hàng cho biết các chính sách mới sau khủng hoảng như tăng yêu cầu vốn và thanh khoản với các tổ chức tài chính.
Chỉ càng kích thích nhu cầu tín dụng đen, cùng với đó là rủi ro sụp đổ trong tương lai.
Từ kinh nghiệm làm việc với nhiều doanh nghiệp tư nhân, ông Nguyễn Kim Hùng, Chủ tịch Verco cho rằng.
Cộng đồng doanh nghiệp tư nhân cũng có thể góp phần hạn chế tín dụng đen.
Có những sàn của doanh nghiệp tư nhân có thể kết nối và thu hút 35.000 tỷ đồng trong 6 tháng.
Nếu có cơ chế, khung pháp lý, nền tảng cho các doanh nghiệp sử dụng công nghệ.
Các doanh nghiệp tư nhân sẵn sàng tham gia các giải pháp về vốn và có thể lượng tiền lớn.
Ngay cả các start up cũng có thể IPO trên nền tảng số. Chính phủ và các cơ quan quản lý có nên chăng cho.

Để có thể hợp lý hóa những khoản vốn này, việc tiếp cận với nguồn vốn, quỹ, công ty tài chính rất xa vời.
Chưa kể đến các nguồn quỹ mà nhà nước đang khuyến khích.
Vay với lãi suất gấp 5 lần trở lên mức lãi suất cao nhất trong Bộ luật Dân sự, thu lợi bất chính từ 30 triệu đến dưới 100 triệu đồng sẽ bị cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Nếu thu lợi bất chính từ 100 triệu đồng trở lên thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Vay tiền phục vụ cho hoạt động sản xuất kinh doanh qua con đường không chính thức là điều cực kỳ bất lợi, bởi đã là một tổ chức cho vay không chính thức.
Bên cho vay có thể không tuân theo bất cứ một quy định gì.
Hơn nữa, lãi suất vay của các tổ chức này cao hơn rất nhiều, điều đó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất của doanh nghiệp và tổng thể nền kinh tế.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng nguồn cung tín dụng hạn hẹp cũng như mức lãi suất cho vay cao mà các doanh nghiệp đang phải gánh.
Bao gồm cả nợ xấu của các ngân hàng từ những doanh nghiệp không hiệu quả, kể cả những khoản đầu tư không chuẩn mực.
Do vậy, xử lý dứt điểm nợ xấu, đơn giản hóa thủ tục vay vốn và thủ tục thanh toán để dòng vốn tín dụng được thông suốt.
Là một trong những nhân tố quan trọng nhất trong việc hỗ trợ tài chính cho các doanh nghiệp, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ có thêm cơ hội phát triển.